Các cơ sở tư nhân thi nhau đưa ra những gói khuyến mại hấp dẫn cho các gói tầm soát ung thư.
Với nhiều lời quảng cáo phóng đại như chỉ cần một xét nghiệm ra nhiều bệnh.
Chi phí cho các gói khám có thể lên tới hàng chục triệu đồng.
Xong, nhiều người vẫn rơi vào cảnh tiền thì mất, nhưng bệnh thì bị chẩn đoán sai.
Thưa quý vị, nắm bắt được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân ngày càng được nâng cao.
Và nhất là đối với các dịch vụ thăm khám liên quan đến việc tầm soát ung thư.
Các cơ sở tư nhân đã đua nhau đưa ra nhiều lời quảng cáo.
Với nhiều khuyến mãi hấp dẫn về các gói dịch vụ ở nhiều mức giá khác nhau.
Và điều đáng nói là những lời quảng cáo mà các cơ sở tư nhân đưa ra.
Thì đều bị phóng đại về tác dụng của các gói dịch vụ.
Khiến cho nhiều người dễ dàng tin vào điều đó.
Và để rồi tiền thì mất, còn bệnh thì lại bị chuẩn đoán sai.
Nhanh chóng, đơn giản, hiệu quả và ít xâm lấn.
Là những lời quảng cáo về các gói tầm soát ung thư được một số cơ sở y tế tư nhân đưa ra.
Đặc biệt, người dân lại có thể lựa chọn một cách dễ dàng những gói tầm soát.
Chỉ cần thông qua từ gõ tìm kiếm tầm soát ung thư.
thì sẽ có hai lời quảng cáo về các gói tẩm soát ung thư
Trăm, thậm chí hàng nghìn kết quả để lựa chọn.
Mỗi cơ sở đều đưa ra những lời quảng cáo khác nhau về các gói tẩm soát ung thư.
Song điểm chung là đều hứa hẹn những chương trình khuyến mại đầy hấp dẫn.
Lên tới 45% cho một gói khám.
Thậm chí có những cơ sở tư nhân còn khẳng định.
Chỉ bằng xét nghiệm máu là có thể tìm ra các nang gây ung thư.
Độ chính xác lên tới.

Các cái chỉ số về tầm soát ung thư thì sẽ xét nghiệm máu và nước tiểu. Ừ. Xét nghiệm máu thì sẽ có bao gồm ung thư dạ dày.
Tràng này, răn mặt thật kỵ này.

Tin vào những lời quảng cáo, anh Thanh sau khi thấy dấu hiệu bị đau ở vùng thắt lưng nhiều ngày.
Nên đã quyết định đến một cơ sở tư nhân để khám và được tư vấn làm gói tầm soát ung thư.
Kết quả là anh không có dấu hiệu của bệnh ung thư.
tuy nhiên anh không có dấu hiệu của bệnh ung thư
Sau khi có kết luận, bệnh tình của anh vẫn không thuyên giảm.
Anh quyết định đến khám và xét nghiệm tại bệnh viện Sanh Pôn.
Và phát hiện khối u ở bàng quang.
Chiêu trò của các cơ sở y tế để dọa bệnh nhân và ép bệnh nhân phải sử dụng các cái dịch vụ của họ.
Thì tôi đã trải qua rồi.
Và khi mà tôi đến đấy thì tôi đã phải đi về.
Tại vì khi mình đến đấy mình khám mỗi một tí lưng.
Mà ra rất nhiều các cái xét nghiệm rồi các cái dịch vụ khác nữa.
Mà hóa đơn lên đến mười mấy triệu.
Đúng là hiện tại trên mạng có rất nhiều các thông tin với cái lời quảng cáo rất hay.
Là những cái xét nghiệm máu có thể chẩn đoán ra tất cả các loại ung thư.
Và với những cái gói giảm giá cũng như khuyến mại rất là lớn.
Thì theo tôi đây là một cái thông tin chưa đúng.
Và chúng ta không nên hoàn toàn quá tin tưởng vào những cái thông tin như vậy.
Bởi vì là trong quá trình công tác thì chúng tôi đã gặp không ít lần những bệnh nhân.
Mà hoàn toàn không có ung thư.
Tuy nhiên khi mà xét nghiệm thì các chất xét nghiệm máu thấy tăng cao.
Và trở nên họ rất lo lắng.
Và khi mà đến khám với chúng tôi thì làm tất cả các xét nghiệm thì đều trong giới hạn bình thường.
Các chuyên gia cho biết, trong cơ thể người bệnh ung thư.
Khối u có thể tiết ra một số chất đặc trưng đủ cao để đo được.
Nhưng những chỉ số này không thực sự đặc hiệu cho một loại ung thư nào.
Thậm chí một số chỉ số có thể tăng khi người bệnh mắc một số bệnh mãn tính.
Cái xét nghiệm máu như vậy.
Thì nó có những cái tỷ lệ dương tính giả hoặc âm tính giả khá là cao.
Như vậy là rõ ràng nếu mà chúng ta chỉ dựa vào cái xét nghiệm này.
Thì nhiều khi là chúng ta sẽ bị quá lo lắng.
Bởi vì chúng ta nghĩ chúng ta bị ung thư nhưng mà thực ra là không có.
Hoặc tồi tệ hơn, nguy hại hơn là chúng ta có ung thư.
Nhưng mà kết quả xét nghiệm máu lại bình thường.
Và chúng ta chủ quan, chúng ta không đi kiểm tra thêm.
Làm cho bệnh chẩn đoán muộn và cái khả năng điều trị nó là thấp.
Chúng ta cần phải khai thác những cái dấu hiệu mà bệnh nhân mắc phải.
Để chúng ta tư vấn làm những xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Đối với xét nghiệm máu thì một số trường hợp cần nên làm.
Bởi vì sao?
Những trường hợp mà liên quan đến vấn đề gia đình.
Có đột biến gen hay là có dòng tế bào mầm.
Thì chúng ta lên tầm soát bằng máu.
Đương nhiên thì xét nghiệm máu cũng có thể có độ chính xác nhất định.
Tuy nhiên thì nếu như những bệnh ung thư phổ thông thông thường.
Mà chúng ta xét nghiệm máu.
Thì cũng chưa đạt được độ chính xác cao.
Vì khi mà trong máu có tế bào ung thư.
Thì hầu hết bệnh nhân ở giai đoạn bệnh tương đối là muộn.
Tế bào ung thư đã phóng thích vào trong máu.
Và chúng ta mới tìm được cái tế bào ở trong máu.
Vì vậy thì không chỉ là xét nghiệm máu.
Mà chúng ta còn cần phải có những cái phương tiện khác.
Ví dụ như là các phương tiện chẩn đoán hình ảnh.
Hay là những phương tiện thăm dò chức năng khác.
Phối hợp với nhau.
Nhằm mang lại cái hiệu quả.
về các phương tiện thăm dò chức năng khác

Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, khoảng 1.
khoảng một phần ba các bệnh nhân ung thư
Có thể chữa khỏi nếu được phát hiện và điều trị sớm.
Vì vậy, việc tầm soát ung thư là rất cần thiết.
Và cũng là yếu tố quan trọng.
Để quyết định tỷ lệ điều trị bệnh thành công.
Song mỗi loại ung thư yêu cầu tầm soát.
Ở các độ tuổi, giới tính, hoàn cảnh khác nhau.
Chứ không phải ai cũng cần tầm soát.
Tất cả các nguy cơ ung thư.
Thực ra chiến lược tầm soát ung thư thì.
Phụ thuộc vào từng loại bệnh.
Có nghĩa là mỗi một loại bệnh.
Thì chúng ta sẽ có một cái chiến lược tầm soát nó hơi khác nhau.
Tôi có thể ví dụ ở đây là ung thư đại trực tràng đi.
Thì với ung thư đại trực tràng.
Muốn tầm soát hiệu quả thì.
Trước tiên là người bác sĩ sẽ phải phân loại.
Xem bệnh nhân này ở cái nhóm nguy cơ cao hay nguy cơ thấp.
Những nguy cơ cao.
Ví dụ như là một bệnh nhân.
Họ có tiền sử xạ trị vùng tiểu khung vùng bụng.
Có tiền sử gia đình ung thư đại trực tràng.
Có tiền sử ung thư đại trực tràng trước đó.
Hoặc là có những cái bệnh lý mạn tính.
Viêm loét đại trực tràng mạn tính.
Với những trường hợp này thì bác sĩ sẽ tư vấn.
Họ nên tầm soát sớm ở độ tuổi.
Trước 45 tuổi.
Và thông thường là có thể tiến hành một cái nội soi đại trực tràng.
Để chẩn đoán.
Và khi mà dựa vào kết quả.
Nội soi đại trực tràng đó.
Thì bác sĩ sẽ có cái kế hoạch cho lần tầm soát tiếp theo.
Ngược lại với những trường hợp.
Bệnh nhân có nguy cơ trung bình.
Ở đây chỉ dựa vào độ tuổi thôi.
Ở Việt Nam thường là độ tuổi từ 45 đến 75 tuổi.
Ngoài ra bệnh nhân này.
Thì không hề có tiền sử gia đình.
Không có các cái tiền sử xạ trị.
Cũng như không có những cái bệnh lý mạn tính.
Ở đại trực tràng.
Thì với nhóm này thì chúng ta có thể có hai lựa chọn.
Một là chúng ta sẽ nội soi đại trực tràng.
Ở độ tuổi khoảng 45.
Tuy nhiên là cái này thì nó tốn kém.
Và nó không thể áp dụng cho toàn bộ người dân.
Vì cái độ tuổi 45 đến 75 ở Việt Nam quá là đông.
Thì chúng ta có thể áp dụng.
Phương án sàng lọc trước.
Bằng cái xét nghiệm miễn dịch.
Tìm máu ẩn trong phân.
Người bệnh hoặc người dân.
Lên khám ở các tuyến chuyên khoa.
Vì các tuyến chuyên khoa thì.
Có các bác sĩ.
Thứ nhất là rất chuyên nghiệp.
Thứ hai, trình độ chuyên môn tốt.
Và cái thứ ba là.
Họ có kinh nghiệm để tư vấn.
Cho những người bệnh hoặc người dân.
Lên tầm soát.
Lên khám, lên xét nghiệm.
Và thực hiện các xét nghiệm như thế nào cho nó phù hợp.
Chính vì vậy sẽ.
Tránh được cái vấn đề.
Lãng phí, chi phí không cần thiết.
Quý vị hãy lưu ý những lời khuyên.
Từ các chuyên gia của chương trình.
Còn bây giờ, thời lượng dành cho chương trình An ninh với cuộc sống của chúng tôi.
Xin được phép khép lại tại đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại